Margaret Thatcher, bà đầm thép nước Anh và vụ ám sát chính trị nổi tiếng.
Margaret Thatcher là người phụ nữ đầu tiên lãnh đạo một quốc gia dân chủ phương Tây trọng yếu.
Người đã giành chiến thắng trong ba cuộc bầu cử liên tiếp và làm Thủ tướng Anh hơn 11 năm.
Một kỷ lục vô tiền khoáng hậu trong thế kỷ 20.
Margaret Thatcher cũng là một trong những chính trị gia quyền lực nhất trong lịch sử.
Được truyền thông gọi là bà đầm thép của nước Anh.
Thế nhưng, hào quang của người phụ nữ ấy đã lụi tàn sau vụ ám sát chính trị.
Bị lật đổ bởi chính những đồng minh của mình.
Margaret Hilda Thatcher hay nữ nam tước Thatcher, tên khai sinh là Margaret Hilda Roberts.
Sinh ngày 13 tháng 10 năm 1925 tại thị trấn Grantham ở Lincolnshire, miền đông Anh Quốc.
Thatcher là con gái út trong một gia đình bán tạp hóa nhỏ.
Cha bà, ông Alfred Roberts, là một người có quan niệm sống tự lập, lương thiện cần cù và ảnh hưởng quan trọng đối với bà.
Gia đình Roberts rất đề cao đức tính chăm chỉ.
Trong cuốn sách hồi ký của mình, bà đã viết.
Chúng tôi chẳng bao giờ nhàn rỗi, phần vì nhàn rỗi chính là một tội lỗi, phần vì có rất nhiều việc để làm.
Và phần nữa hiển nhiên vì chúng tôi là những con người như thế.
Theo những gì bà chia sẻ, mẹ của bà dù bận làm thu ngân cả ngày ở cửa hiệu.
Nhưng vẫn tự tay quán xuyến mọi công việc trong gia đình.
Cha của Margaret Hilde Roberts quyết tâm cho con gái mình được học hành đầy đủ.
Ông truyền động lực đến con gái bằng cách cùng con đến nghe các bài giảng mở rộng của Đại học Nottingham.
Về các vấn đề hiện đại và quốc tế.
Ông cũng khuyến khích con đọc các tác phẩm kinh điển.
Margaret Hilde Roberts kể lại rằng.
Tác phẩm Chuyện hai thành phố của Dickens với hơi hướng chính trị mạnh mẽ là tác phẩm mà tôi thích nhất.
Không phụ sự mong mỏi của cha mẹ.
Margaret Hilde Roberts luôn tỏ ra xuất sắc trong học.
Vấn. Bà theo học trường nữ Kesteven.
Sau đó học tại Somerville College thuộc Đại học Oxford, chuyên ngành hóa.
Năm 1947, Margaret đậu bằng cử nhân.
3 năm sau, bà nhận học vị thạc sĩ.
Sau khi tốt nghiệp, bà đến Colchester ở Essex.
Để nhận công việc nghiên cứu cho công ty BX Plastics.
Khởi đầu sự nghiệp chính trị.
Khi làm trong công ty BX Plastics.
Cũng là lúc Margaret Hilda Roberts khởi đầu sự nghiệp chính trị của mình.
Khi tham gia đảng bảo thủ địa phương.
Năm 1949, bà là ứng viên của đảng bảo thủ giành ghế ở Deptford, Kent.
Nhưng đã không thành công trong cuộc tổng tuyển cử năm 1950 và 1955.
Tuy nhiên, vì là ứng cử viên trẻ tuổi nhất.
Nên bà thu hút rất nhiều chú ý của giới truyền thông.
Năm 1951, Margaret Hilda Roberts kết hôn với một doanh nhân đã ly dị vợ.
Và bắt tay vào chuẩn bị thi lấy chứng chỉ luật sư tranh tụng.

Bà đạt đủ điều kiện trở thành luật sư.
Cũng là năm bà sinh đôi một trai một gái, Mark và Carol.
Đến năm 1959, Margaret Thatcher trúng cử vào Quốc hội, giành ghế ở Finchley.
Khi Sir Alec Douglas Home từ chức khỏi vị trí lãnh đạo đảng bảo thủ.
Bà bỏ phiếu cho ông Edward Heath trong cuộc bầu lãnh đạo đảng năm 19.
Và phần thưởng cho bà là vị trí người phát ngôn các vấn đề về nhà đất.
Bà vận động mạnh mẽ.
Cho quyền được mua nhà của những người vốn đang thuê nhà của thành phố.
Cũng thường xuyên chỉ trích chính sách đánh thuế cao của đảng Lao động.
Khi Edward Heath lên làm thủ tướng năm 19.
Bà Thatcher được vào nội các nắm chức Bộ trưởng Giáo dục.
Và nhanh chóng quyết định cắt giảm chi tiêu trong bộ.
Một trong những chính sách được thi hành là thu hồi sữa.
Vốn miễn phí ở trường cho trẻ em từ 7 đến 11 tuổi.
Gây ra các cuộc tấn công gay gắt từ đảng Lao động.
Và có hẳn một chiến dịch báo chí nhạo bà là Margaret Thatcher, người cướp sữa.
Sau này bà viết.
Tôi được một bài học vô cùng giá trị.
Tôi đã phải gánh chịu những cái xấu tột cùng trong chính trị chỉ để cho một chút lợi ích chính trị.
Đã không ít lần dư luận nói tới chuyện một ngày nào đó, Margaret Thatcher có thể trở thành thủ tướng.
Tuy nhiên, bà đã bác bỏ mọi suy đoán.
Trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình, bà nói không tin sẽ có nữ thủ tướng vào thời của mình.
Nhưng mọi việc diễn biến trái ngược.
Sau cuộc khủng hoảng dầu mỏ năm 1973, mọi việc trở nên tệ.
Cuối cùng, chính quyền của ông Edward Heath đã sụp đổ vào tháng 2 năm 1974. Bà đầm thép.
Nước Anh. Năm 1975, bà Thatcher quyết định đứng ra tranh cử cho chức lãnh đạo đảng bảo thủ.
Vì tức giận trước những tin đồn cho rằng bà đã lật ngược chính sách của Edward Heath.
Khi Margaret Thatcher bước vào văn phòng của ông Heath để thông báo về quyết định của mình.
Ông ta thậm chí không buồn ngước mắt lên, chỉ nói, bà sẽ thua, tạm biệt.
Thế nhưng sau đó mọi người hoàn toàn sửng sốt khi Margaret Thatcher đã đánh bại ông Heath.
Ngay ở vòng bầu cử đầu tiên, buộc ông phải từ chức.
Bà cũng đã loại ông Willie Whitelaw ở vòng 2 để trở thành người phụ nữ đầu tiên.
Lãnh đạo một đảng chính trị lớn của Anh.
Tên gọi bà đầm thép do một tờ báo Nga đặt cho bà sau bài diễn văn chỉ trích chính sách đàn áp của Liên Xô năm 1976.
Nhưng bà coi đây là một niềm vui lớn.
Vừa là người nội trợ vừa là một chính trị gia, bà Thatcher hiểu tác động của lạm phát lên các gia đình bình thường.
Vì thế bà lên tiếng thách thức quyền lực của nghiệp đoàn và các cuộc đình công liên tiếp xảy ra.
Ở thời điểm vẫn được gọi là mùa đông của sự bất mãn năm
Khi chính phủ của ông James Callaghan bắt đầu chao đảo, đảng bảo thủ tung ra chiến dịch dùng áp phích vận động.
Khiến cho Callaghan mất thêm nhiều sự tín nhiệm.
Ngay sau đó, quan điểm của bà Thatcher được nhiều cử tri ủng hộ và năm 19.
Đảng Bảo thủ giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử tiếp theo. Ngày 4 tháng 5 năm.
Margaret Thatcher trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của nước Anh với sự ủy nhiệm của cử tri.
Nhằm đảo ngược tình trạng suy thoái kinh tế của đất nước cũng như thu nhỏ vai trò của nhà nước trong các chức trách về kinh tế. Những chính sách thép của bà đầm thép.
Tháng 11 năm 1979, tại Hội đồng Liên Âu, Thủ tướng Thatcher cho rằng.
Nước Anh đóng góp nhiều hơn nhận. Câu nói trứ danh của bà chính là.
Chúng tôi không xin cộng đồng hay bất cứ ai khác.
Chúng tôi chỉ đòi họ phải trả lại tiền cho chúng tôi.
Nắm quyền thủ tướng, bà Margaret Thatcher quyết tâm sửa đổi chính sách tài chính của Anh.
Bằng cách giảm bớt vai trò của nhà nước và thúc đẩy thị trường tự do.
Cắt bỏ lạm phát là trọng tâm của chính phủ.
Một ngân sách cấp tiến về thuế được áp dụng.
Hàng triệu người từng có ít hoặc không có vốn, nay có thể sở hữu ngôi nhà mình đang ở.
Và mua cổ phần của các doanh nghiệp trước đây hoàn toàn thuộc nhà nước.
Chính sách tài chính mới khiến London trở thành một trong những trung tâm tài chính sôi động và thành công nhất trên thế giới.
Sản xuất theo kiểu cũ.
Vốn vẫn bị chỉ trích là tạo ra vùng đất hoang công nghiệp.
Ngày càng xuống dốc trong công cuộc xây dựng một nước Anh mới cạnh tranh hơn.
Hệ quả là thất nghiệp tăng lên tới trên 3 triệu người.
Dẫn đến bất ổn trong nội bộ đảng bảo thủ.
Cùng với bạo loạn ở một số khu vực trong thành phố.
Thế nhưng Thủ tướng Thatcher vẫn không chịu khuất phục.
bà phát biểu trong đại hội đảng năm một nghìn chín trăm tám mươi
Tôi chỉ có một điều để nói, quý vị cứ quay đầu lại nếu muốn.
Nhưng người phụ nữ này sẽ không thay đổi.
tới cuối năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Mức ủng hộ bà Thatcher giảm xuống còn 25.
Mức thấp nhất đối với bất kỳ thủ tướng nào cho đến thời điểm đó.
Nhưng kinh tế đất nước đã có sự chuyển biến rõ rệt.
Đầu năm 1982, kinh tế bắt đầu hồi phục.
Vị thế của Thủ tướng Thatcher trong mắt dân chúng bắt đầu cũng được phục hồi.
bà thatcher được ủng hộ nhiều nhất vào tháng bốn năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Do phản ứng có tính quyết định của bà.
Trước cuộc xâm chiếm của Argentina vào quần đảo Falkland.
Quần đảo này là lãnh thổ hải ngoại của Anh Quốc.
Ở xa tận phía nam Đại Tây Dương.
Sát bên cạnh nơi tận cùng của Nam Mỹ.
Cách bờ biển Argentina 500 km.
ngày hai tháng bốn một nghìn chín trăm tám mươi hai
Chính quyền quân sự của Argentina đổ bộ lên chiếm quần đảo Falkland.
Khi được tin, Thủ tướng Thatcher lập ngay nội các chiến tranh.
Và 3 ngày sau đã ra lệnh cho một lực lượng đặc nhiệm hải quân.
Lên đường chiếm lại quần đảo.
Cuộc chiến kéo dài 10 tuần lễ.
Hải quân Hoàng gia Anh gặp nhiều khó khăn trong tiếp cận vì quá xa.
Nhưng vẫn thắng trận.
ngày mười bốn tháng sáu một nghìn chín trăm tám mươi hai
Quân Argentina đầu hàng.
Quần đảo trở lại dưới sự kiểm soát của Anh Quốc.
Chiến thắng Falkland làm tăng uy tín của bà Thatcher rất nhiều.
mùa xuân năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Nghiệp đoàn thợ mỏ đình công trên toàn quốc.
và không giống tình trạng năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Chính phủ đã dự trữ sẵn than tại các nhà máy điện.
Để đối phó với các cuộc đình công.
Nhiều cuộc đụng độ tàn bạo.
Giữa những người đình công và cảnh sát đã diễn ra.
Cuối cùng đình công cũng tan.
Nhiều cộng đồng khai thác mỏ đã không bao giờ hồi phục.
Từ cuộc tranh chấp đó và ngành công nghiệp than.
Càng ngày càng chìm sâu vào suy thoái.
Năm 1984, bà thăm Trung Quốc.
Ký với Đặng Tiểu Bình cam kết trao trả Hồng Kông.
Theo quy chế vùng hành chánh đặc biệt.
Theo những điều kiện một quốc gia hai chế độ.
Trong đó, Trung Quốc cam kết giữ nguyên tình trạng.
Các thể chế kinh tế của Hồng Kông trong 50 năm.
kể từ ngày ban giao là một tháng sáu một nghìn chín trăm chín mươi bảy
6 1997. Ở Bắc Ireland.
Nữ thủ tướng Anh thẳng tay đàn áp.
Các cuộc đình công tuyệt thực của IRA.
Đội quân Cộng hòa Ireland.
Và cách tiếp cận cứng rắn của bà.
Đã khiến cho cả những người theo chủ nghĩa dân tộc trung lập.
Cũng phải tức giận.
Cho rằng nó đã đẩy nhiều người Công giáo trẻ tuổi.
Tới con đường bạo lực.
Mặc dù bà cố gắng xoa dịu căng thẳng giáo phái.
Đề nghị để chính phủ Cộng hòa Ireland ở Dublin.
Có vai trò lớn hơn.
Nhưng nỗ lực hòa bình vẫn không thành.
Do sự chống đối mạnh mẽ của phe chống Liên hiệp Anh và Bắc Ireland.
Vụ ám sát chính trị ly kỳ ở Anh.
vào ngày mười năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Một quả bom của IRA.
Phát nổ trong khách sạn.
Nơi diễn ra đại hội đảng bảo thủ ở thành phố Brighton.
Nơi bà Margaret cũng đang có mặt.
Vụ nổ làm 5 người thiệt mạng.
Và nhiều người khác bị thương nặng.
Trong đó có Bộ trưởng Nội các Norman Tebbit.
Vụ nổ đã gây ra các cuộc bạo động đường phố tồi tệ.
Các dân biểu đảng bảo thủ biết rằng.
Chừng nào bà Đầm Thép còn nắm quyền.
Chừng đó họ còn bế tắc.
Dù bà Thatcher vẫn dễ dàng thắng cuộc.
trong cuộc đua năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Nhưng những dấu hiệu của sự.
Bất mãn ngày càng tăng lên.
Trong nước lại nổi lên những bất bình về chính sách.
Thuế vụ ở các địa phương.
Và những khó khăn về kinh tế.
ngày một tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Phó Thủ tướng Jeffrey Howe.
Một trong những đồng minh lâu đời.
Và kiên trung nhất của bà Thatcher.
Đã từ chức để phản kháng chính sách của bà về châu Âu.
Trong bài diễn văn từ chức.
Đọc trước viện thứ dân.
Ông Howe cho rằng.
Đã đến lúc những người khác.
Cần xét lại thái độ của mình đối với vấn đề trung thành.
Là điều mà ông đã phải suy nghĩ từ lâu.
Sau đó, một cựu thành viên nội các khác là.
Michael Heseltine công khai thách thức.
Quyền lãnh đạo đảng của bà Thatcher.
Thu hút sự ủng hộ đủ để vượt qua vòng bỏ phiếu đầu.
Và tiến vào vòng 2.
Lúc đầu bà Thatcher cho biết.
Bà sẽ đi tiếp vòng 2.
Nhưng bà lại quyết định rút lui khỏi cuộc đua.
Sau khi hỏi ý kiến các đồng sự trong nội các.
ngày hai mươi hai tháng mười một
Trong bài diễn văn từ nhiệm.
Bà Thatcher đã nói.
Sau khi tham khảo ý kiến các đồng sự.
Tôi tin rằng sự đoàn kết của đảng và triển vọng cho sự thành công.
Trong kỳ tổng tuyển cử sắp tới.
Sẽ được phục vụ tốt hơn nếu tôi rút lui.
Để các đồng sự của tôi trong nội các.
Có thể bầu chọn một nhà lãnh đạo mới.
Tôi muốn bày tỏ lòng biết ơn.
Đối với những người trong và ngoài nội các.
đã dành cho tôi nhiều sự hỗ trợ quý báu.
Ngày 22 tháng 11 năm 1990.
Bà Margaret Thatcher từ chức.
Do chính nội bộ đảng bảo thủ của bà lật đổ.
Đây được coi là một vụ ám sát.
Chính trị ly kỳ tại nước Anh.
Bà Đầm Thép rời văn phòng số 10.
vào ngày hai mươi tám tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Sau khi không còn là thủ lãnh.
Của đảng bảo thủ. Với sự ủng hộ của bà.
Ông John Major đã giành được.
Quyền lãnh đạo đảng này.
Bi kịch tuổi già của bà đầm thép.
Bà Đầm Thép có hai người con song sinh.
Là Carol Thatcher và Mark Thatcher.
Con gái Carol là một nhà báo.
Nên không thể suốt ngày.
Bên cạnh chăm sóc cho bà.
Đa số thời gian cô sống tại Thụy Sĩ.
Và chỉ thỉnh thoảng về London thăm mẹ.
Tuy nhiên, nỗi khổ lớn nhất của bà Thatcher.
Trong những năm tháng cuối đời.
Lại là người con trai Mark Thatcher.
Mark Thatcher định cư tại Nam Phi.
Và từng là một doanh nhân thành đạt.
Với gia tài hàng triệu bảng Anh.
Tuy nhiên, Mark cũng là người hay gây chuyện.
Ngoài việc ly hôn rồi tái hôn.
Năm 2004, do liên quan đến một vụ.
Chính biến bất thành tại Guinea Xích Đạo.
Mark đã bị tòa án Nam Phi.
Phạt 500.000 đô la và 4 năm tù giam.
Chồng của bà Margaret Thatcher.
Qua đời năm 2000.
Kể từ khi chồng qua đời.
Cuộc sống của bà đã rơi vào cảnh cô độc.
Trí nhớ giảm sút nghiêm trọng.
Bạn bè của bà Thatcher cũng không nhiều.
Trong ngày sinh nhật lần thứ 77.
Bà chỉ nhận được vỏn vẹn.
Có 4 tấm thiệp chúc mừng.
Bị chứng suy giảm trí nhớ hành hạ.
Trong hơn một thập kỷ.
Hậu quả từ những cơn đột quỵ nhẹ.
Xuất hiện liên tục, bà Thatcher vẫn chống lại.
Bệnh tật với sự kiên cường.
Vốn là đặc tính của bản thân bà.
sau một lần đột quỵ nữa vào tháng mười hai hai nghìn chín
12 2009, bà đã không còn có thể nói.
Liền mạch được một câu.
Dần dần người ta không còn hiểu.
Bà đang nói gì nữa.
Margaret Thatcher qua đời ngày 8 tháng 4 năm 2013.
Sau một cơn đột quỵ.
Phát ngôn viên của Điện Buckingham cho biết.
Nữ hoàng rất lấy làm tiếc khi nghe tin.
Nữ hoàng sẽ gửi điện chia buồn với gia đình.
David Cameron, thủ tướng của nước Anh.
Chia sẻ rằng.
Đây quả là một nỗi đau buồn sâu sắc.
Chúng ta đã mất đi một nhà lãnh đạo tuyệt vời.
Một thủ tướng tuyệt vời.